Đêm qua, rạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã có mưa rào và dông rải rác. Tại khu vực thành phố Tuyên Quang, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn và thị trấn Hàm Yên, huyện Hàm Yên có mưa rào và dông kèm với tố lốc mưa đá, gió mạnh đã làm 749 nhà dân bị tốc mái và hơn 49 hecta cây rừng trồng bị gãy đổ.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang, thống kê đến 15 giờ ngày 27 tháng 4, dông lốc đã làm 749 nhà ở của người dân bị tốc mái, trong đó có 3 nhà ở của người dân và một nhà văn hóa thôn bị đổ sập hoàn toàn, 6 nhà bị tốc mái trên 30%, một lớp học mầm non và 5 lớp học bán trú bị tốc mái.
Ngoài ra, rông lốc đã làm hơn 77 hecta lúa, 97 hecta ngô và hoa màu bị gãy đổ, 5 cột điện 0,4 kV bị đổ.
Hiện công tác thống kê thiệt hại vẫn đang được các địa phương tiếp tục thực hiện.
Ủy ban nhân dân các huyện bị thiệt hại đã chỉ đạo các cơ quan chức năng hướng dẫn người dân khẩn trương khắc phục thiệt hại, huy động lực lượng, phương tiện tại chỗ, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.